Vào lúc 17 h 10 phút ngày 18 tháng 6, tại vùng biển Phú Quốc, một tàu cá mang số hiệu KH 90595 TS.
Đang hoạt động tại khu vực cảng An Thới thì bị sóng lớn đánh giạt vào bờ và bị mắc cạn.
Nhận được thông tin từ chủ tàu, Lữ đoàn 127 vùng 5 Hải quân đã điều tàu 466 tiếp cận cứu nạn tàu ra khỏi khu vực bị mắc cạn.
Trước đó, tàu KH 90595 TS của ông Nguyễn Thanh Tuấn, quê ở Khánh Hòa, đang neo đậu gần khu vực cảng An Thới, Phú Quốc.
Thì bị sóng lớn đánh đứt dây neo, tàu trôi giạt vào bờ và bị mắc cạn, vỡ bánh lái và hỏng máy.
Trước nguy cơ tàu bị sóng đánh lật, chủ tàu đã liên hệ đề nghị Lữ đoàn 127 cứu nạn khẩn cấp.
Được sự đồng ý của cấp trên, Lữ đoàn 127 đã điều khiển tàu 466 và hơn 30 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng cơ động tiếp cận tàu cá bị nạn.
Đến 15 giờ 10 phút, lực lượng cứu nạn đã có mặt tại hiện trường, tổ chức đào cát phần tàu cá bị mắc cạn và làm dây cứu kéo.
Sau 2 giờ cứu nạn, cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn 127 đã kéo được tàu cá KH 90595 TS ra khỏi khu vực bị mắc cạn và tàu đã hoạt động trở lại bình thường.